Để chủ động phòng chống lụt bão năm 2020 và hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra đối với những vùng được đê bảo vệ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có chỉ thị yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố có đê chủ động nhiều giải pháp ngay từ bây giờ.
Các địa phương huy động mọi nguồn lực để chủ động xử lý những sự cố phát sinh đột xuất trước trong mùa lũ, bão.
Và tu bổ thêm đối với các hạng mục cần thiết khác nhằm hạn chế đến mức thấp nhất các sự cố khi có bão lũ.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan tăng cường kiểm tra, đôn đốc, phát hiện và giải quyết kịp thời các khó khăn vướng mắc.
Để đẩy nhanh tiến độ hoàn thành việc tu bổ, nâng cấp đê, duy tu, bảo dưỡng chống xuống cấp hệ thống đê điều, bảo đảm chất lượng.
Kịp thời đưa công trình vào chống lũ năm hai nghìn hai mươi.
Tổ chức kiểm tra, rà soát, đánh giá chất lượng các cống dưới đê, phát hiện các cống yếu, các cống bị hư hỏng để sửa chữa, bảo đảm an toàn.
Đối với các cống sung yếu phải có phương án bảo vệ do cấp có thẩm quyền phê duyệt và giao cụ thể trách nhiệm cho tổ chức cá nhân để chủ động chuẩn bị các điều kiện và tổ chức thực hiện.